Sáng nay ngày 1 tháng 3, dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chính phủ đã họp phiên thường kỳ tháng 2. Phát biểu tại phiên họp, Thủ tướng nhấn mạnh việc.
Chuẩn bị hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên là việc làm gấp, chỉ có 2 tuần để chuẩn bị.
Nhưng chúng ta cũng đã chuẩn bị một cách chú đáo, bảo đảm an ninh, an toàn cho hội nghị.
Vị thế vai trò của Việt Nam được lãnh đạo hai nước đánh giá cao.
Hình ảnh Việt Nam được quảng bá mạnh mẽ ra thế giới.
Phát biểu tại phiên họp, Thủ tướng nêu rõ, ngay sau Tết đã có những chỉ đạo quyết liệt.
Để ngăn chặn tình trạng lễ hội không lành mạnh, cả hệ thống chính trị, các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Nông dân, công nhân đều bắt tay vào việc, giữ công việc bình thường.
Năm nay không thiếu lao động ở khu vực công nghiệp là thành công. Công tác chuẩn bị cho hội nghị.
Thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên tuy thời gian gấp nhưng đã chuẩn bị một cách chú đáo.
Bảo đảm tuyệt đối an toàn, công tác chuẩn bị làm hết sức quyết liệt.
Cụ thể và rõ ràng trong phân công công việc. Thủ tướng khẳng định Việt Nam đã đạt được nhiều thành công lớn.
Trong hội nghị lần này, công tác chuẩn bị được hai nhà lãnh đạo và bạn bè quốc tế ghi nhận và đánh giá cao.

Triều Tiên. Đặc biệt, Việt Nam đã quảng bá ra thế giới hình ảnh.
Vấn đề nên tăng trưởng cần tiếp tục được quan tâm để tháng 3 sẽ phấn đấu quyết liệt nhằm đạt được kết quả tốt trong quý 1.